Thưa quý vị, tháng 3 tháng của thanh niên, những ngày này thì ở khắp mọi miền đất nước.
Những hoạt động chào mừng tháng thanh niên đang được tổ chức đầy khí thế.
Từ Bắc tới Nam, từ đồng bằng cho tới miền núi, những hoạt động ý nghĩa, những việc làm tốt.
Việc tử tế đã được thanh niên mọi lĩnh vực thực hiện với tinh thần xung kích tình nguyện.
Vâng ạ, có thể kể ra đây rất nhiều hoạt động ý nghĩa như là thăm hỏi những gia đình có công.
Với cách mạng, xây nhà tình nghĩa, tặng xe đạp cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn tới trường.
Hay là trao tặng những túi an sinh.
Những việc làm ấy thì đã được lan tỏa mạnh mẽ trên mạng xã hội và nhận được rất nhiều lời khen ngợi.
Từ cộng đồng, góp phần lan tỏa những giá trị tốt đẹp trong xã hội.
Đoàn viên thanh niên tham gia vệ sinh 925 chiếc xe máy, 43 chiếc ô tô các loại.
Được nhân dân địa phương đánh giá cao, 40 triệu đồng được quyên góp trong đợt đầu ra quân rửa xe tình nguyện.
Đây là kết quả đạt được trong chiến dịch rửa xe tình nguyện gây quỹ xây dựng đoạn đường thắp sáng.
Tại mỗi địa phương của đoàn thanh niên huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Hành động đẹp này đã được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Tất cả mọi người đều thể hiện sự cảm phục đối với tinh thần nhiệt huyết.
Không ngại khó, ngại khổ của các bạn đoàn viên thanh niên.
Những việc làm này rất ý nghĩa, nhìn các bạn đoàn viên trong màu áo xanh tình nguyện.
Cặm cụi rửa xe nhưng vẫn tươi cười, thấy đáng yêu quá.
Cảm ơn các cháu, cô thấy nhớ về những năm tháng tuổi trẻ của mình.
Thật tuyệt vời, cô mong các bạn nhà cô cũng được tham gia những hoạt động ý nghĩa như vậy.
Việc gì cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên. Câu này rất đúng với thanh niên Việt Nam.
Tháng thanh niên này được thấy rất nhiều việc làm ý nghĩa như thế này, mình rất vui.
Mang những việc tốt của thanh niên đi xa hơn, chương trình Tháng 3 Biên giới.
Đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức phát động từ đầu tháng 3.
Rất nhiều ngôi nhà được xây dựng, hàng nghìn suất quà được trao đi.
Ngoài ra, nhiều đơn vị đoàn thanh niên còn tổ chức những buổi khám, cấp phát thuốc.
Cắt tóc miễn phí cho người dân và thanh thiếu nhi trên địa bàn các xã biên giới.
Không chỉ là cơ hội để thanh niên thể hiện tình yêu biên cương Tổ quốc.
Đây còn là dịp để những hoạt động thiện nguyện có thể giúp đỡ được nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn.
Tại khu vực biên giới.
Chia sẻ hình ảnh của thanh niên Việt Nam tại các vùng biên giới.
Cư dân mạng bày tỏ sự tin tưởng dù là ở đâu, trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Tuổi trẻ Việt Nam vẫn luôn tỏa sáng, giữ vững tinh thần mạnh mẽ.
Nhiệt huyết, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn.
Thương bà con vùng dân tộc thiểu số, những món quà của các đơn vị đoàn thanh niên như này.
Thực sự có giá trị với bà con cả về vật chất lẫn tinh thần.
Mong sẽ có nhiều chuyến đi nữa của các bạn thanh niên để giúp đỡ nhiều hơn.
Cho bà con tại các xã biên giới.
Chương trình tháng 3 biên giới mình thấy rất thiết thực.
Đến những xã biên giới, các bạn thanh niên sẽ có cơ hội hiểu hơn.
Về đời sống khó khăn của bà con vùng biên.
Màu áo xanh tình nguyện phủ khắp mọi miền Tổ quốc.
Cảm ơn các bạn thanh niên đã đến những xã biên giới khó khăn như vậy để giúp đỡ bà con.
Đây là hình ảnh của Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong chương trình Tháng 3 Biên giới, Biên cương Tổ quốc tôi năm 2023.
Tại xã Xính Lủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng công trình điểm truy cập Internet thanh niên.
Đồng hành cùng mô hình Nâng bước em đến trường.
Trao tặng sân chơi thiếu nhi cho trường tiểu học, trung học cơ sở Xính Lủng, huyện Đồng Văn.
Trao tặng các phần quà, quần áo mới, bánh kẹo, sữa, chất dinh dưỡng cho trẻ em.
Cho trường tiểu học, trung học cơ sở Xính Lủng và trường nội trú Thuận Hòa.
Trao tặng 2 bình lọc nước và 2 bình nóng lạnh cho công an xã Ma Lé, huyện Đồng Văn.
Những phần quà ý nghĩa được trao tặng chính quyền, nhân dân và các em học sinh của xã Xính Lùng.
Chính là nguồn động viên lớn, hỗ trợ giúp bà con nhân dân, các thầy cô giáo học sinh nơi đây.
Có thêm điều kiện hoạt động, công tác và học tập tại nơi dẻo cao địa đầu Tổ quốc.
Ngoài ra, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã luôn thể hiện được vai trò xung kích.
Tiên phong của mình bằng nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Nhiều đơn vị đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Tư vấn, hỗ trợ đăng ký tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Góp phần nhanh chóng thực hiện mục tiêu chuyển đổi số quốc gia.
Những hình ảnh này đã góp phần tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Đưa họ gần hơn với nhân dân.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự yêu mến đối với lực lượng tuổi trẻ công an nhân dân.
Thật là cảm động với những hình ảnh đẹp như thế này của lực lượng công an nhân dân.
Các bạn công an đã rất kiên trì, hướng dẫn chi tiết cho mình cùng nhiều người khác.
Có cả các bác lớn tuổi đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Cảm ơn các bạn rất nhiều.
Cống hiến, nỗ lực và tận tâm, đó là những gì tôi nhìn thấy ở tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Chúc cho các anh sẽ luôn bình an để tiếp tục thực hiện những nhiệm vụ tuyệt vời như thế này.
Đi xa hơn, làm nhiều việc tốt hơn, hành trình ý nghĩa đó sẽ không dừng lại trong tháng thanh niên.
Đó sẽ là những mục tiêu lâu dài, nơi những người trẻ thể hiện tình yêu nước bằng nhiệt huyết của chính mình.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về nội dung này?
Hãy chia sẻ trên fanpage truyền.